Để tăng tính thanh khoản cho thị trường, Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành tín phiếu với khối lượng tăng lên 57.800 tỷ đồng, trong đó phát hành thêm 2.000 tỷ kỳ hạn 91 ngày với lãi suất 1,8.
Đây là tuần hút dòng đầu tiên sau 3 tuần bơm dòng liên tiếp, khối lượng lớn hút lại lượng tiền bơm ra trong 3 tuần trước.
Khối lượng tín phiếu đang lưu hành tăng nhanh lên mức 78.100 tỷ đồng. Trên thị trường liên ngân hàng, lãi suất duy trì ổn định ở mặt bằng hiện tại, tỷ giá giảm nhẹ xuống mức 22.775 đến 22.845 đồng một đô la Mỹ.
Hiện giá vàng trong nước đã tăng lên sát 37 triệu đồng một lượng, tăng khoảng 300.000 đồng so với tuần trước, trong khi giá vàng thế giới ổn định quanh ngưỡng 1.300 đô la một ounce.